Bò, 185.000 con lợn và gia cầm khoảng 1,8 triệu con. Sau mưa lũ, dịch lở mồm long móng, cúm gia cầm.
Bệnh tụ huyết trùng được ngành thú y tỉnh Thừa Thiên Huế chú trọng giám sát. Chúng tôi soát xét cái việc tiêm phòng và đồng thời qua đó cũng soát xét cái công tác giám sát dịch bệnh và nếu phát hiện sớm thì chúng tôi có cái việc là xử lý ngay ngay từ khi mới chớm phát hiện. Thì chúng tôi cũng có cái chỉ đạo các cái lực lượng cùng với chính quyền địa phương để có cái phối hợp huy động các cái máy và hóa chất cũng đã cấp về 10 tấn. Và như vậy thì chúng tôi cũng đã có cái tiến hành 152 cái tổ tiêu độc.
Không khí lạnh hiện đang tăng cường trên địa bàn Thừa Thiên Huế. Đây là yếu tố làm cho gia.
Súc gia cầm giảm sức đề kháng, gây nguy cơ phát sinh các dịch bệnh rất cao. Chính vì vậy.
Công tác phòng dịch đang được tích cực triển khai để tránh thiệt hại về kinh tế.
Góp phần ổn định sản xuất chăn nuôi.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số tin tức nổi bật đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Muốn tinh giản biên chế cần sáp nhập các xã, đó là khẳng định của ông Nguyễn Đình Hương.
Nguyên Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương khi trao đổi với báo Lao động xung quanh nghị quyết số 18.
Về một số vấn đề tiếp tục đổi mới sắp xếp tổ chức cán bộ, bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Theo đó, ông Nguyễn Đình Hưng cho rằng vấn đề tinh giản biên chế là cần thiết nhưng còn gian nan.
Vì đó, vì cái khó nhất là đụng đến con người. Bây giờ có nhiều bộ, nhiều vụ cục quá.
Vậy sẽ giảm ai? Việc tinh giản biên chế tôi cho rằng còn khó hơn chống tham nhũng.
Ông Hưng nhấn mạnh, việc cần thiết là cần sắp xếp lại bộ máy nhà nước ở địa phương.
Bằng việc sát nhập các đơn vị hành chính cấp thôn, bản và cấp xã.
Còn ở trung ương thì nên xác nhập lại các cục vụ có công việc tương đồng, từ đó mới tinh giản được biên chế.
Điều quan trọng trong tinh giản biên chế là phải công khai, nếu không sẽ sinh ra tiêu cực, chạy trọt để được ở lại.
Trước kỳ họp thứ 5 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15, Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố đã tổng hợp.
Tất cả các ý kiến kiến nghị của cử tri gửi tới thành phố.
Trong số các kiến nghị gửi tới kỳ họp lần này, nội dung về chất vấn lượng hai tuyến đường sắt trên cao.
Vẫn được cử tri quan tâm nhất.
Thông tin được đăng tải trên báo An ninh Thủ đô số ra ngày hôm nay.
Lo ngại về chất lượng và mức độ an toàn của hai tuyến đường sắt trên cao đang được xây dựng tại nội thành Hà Nội.
Cử tri quận Hoàn Kiếm, thị xã Sơn Tây phản ánh các dự án này triển khai từ rất lâu nhưng chưa hoàn thành để đưa vào sử dụng.
Trong khi sắt thép dùng để xây dựng phơi mưa, phơi nắng đã bị rỉ sét.
Cử tri đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố kiến nghị với Bộ Giao thông Vận tải làm việc với nhà thầu.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông.
Để sớm đưa công trình vào sử dụng, giảm ủn tắc giao thông.
Cũng trong lĩnh vực này, cử tri đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố công khai thông tin đầy đủ trên thông tin đại chúng.
Xin ý kiến nhân dân, các chuyên gia trong lĩnh vực kiến trúc về việc đồ án quy hoạch xây dựng ga Hà Nội.
Nhiều năm nay dù không được cấp phép, các tàu khai thác cát vẫn ngang nhiên hút cát hàng ngày trên sông Lô.
Đoạn chảy qua địa phận khu 4 xã Vĩnh Phú, huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Bức xúc vì sự.
Việc không được giải quyết, người dân đã tự góp tiền mua thuyền quyết chiến với cát tặc để giữ đất.
Sự việc hy hữu trên được phản ánh trên báo Giao thông số ra ngày hôm nay.
Người dân khu 4 xã Vĩnh Phú, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ cho biết.
Chi phí bỏ ra mua thuyền đò giao động từ 60 đến 100 triệu đồng, tính cả số tiền tu sửa bảo dưỡng.
Người dân thuyền dùng thuyền này để làm phương tiện cắt cử người trông coi các tàu hút cát.
Để phát hiện sai phạm sẽ dùng thuyền ra nhắc nhở, xua đuổi.
Tuy nhiên đã hai lần thuyền của người dân bị đánh cắp.
Sau đó người dân lại tiếp tục đóng góp để mua tìm thuyền khác thay thế.
Lý do người dân phải cùng nhau đứng lên bảo vệ đất trồng khỏi bị cát tặc xâm hại.
Bởi tình trạng khai thác cát trái phép đã xảy ra nhiều năm nay.
Mặc dù đã nhiều lần báo với chính quyền địa phương làm đơn kiến nghị.
Nhưng đến giờ vẫn chưa có chuyển biến gì.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
BOT Cai Lậy vẫn phức tạp, phải xả trạm nhiều lần.
Trong ngày hôm qua mùng 3 tháng 12.
Công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tạm giữ nhiều mô tô phân khối lớn vi phạm giao thông.
Cùng đến với câu chuyện về sự nỗ lực vươn lên tìm lại ánh sáng.
Cho cuộc đời mình của cô sinh viên khiếm thị trường Trung cấp Văn hóa Nghệ thuật Huế. Mời quý vị tiếp tục theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý. Những cơ
Sau 10 giờ tạm ngưng vào lúc 4 giờ 50 phút sáng ngày hôm qua mùng 3 tháng 12.
Trạm thu phí này đã thu phí trở lại.
Tuy nhiên, ngay sau đó thì tình hình giao thông ở đây vẫn diễn biến phức tạp.
Và trong ngày hôm qua, trạm BOT này lại phải xả trạm nhiều lần.
Sáng ngày 3 tháng 12, số phương tiện từ miền Tây về các thành phố.
Về thành phố Hồ Chí Minh tăng cao nên tình hình giao thông.
Tại trạm thu phí BOT Cai Lậy diễn biến phức tạp.
Vào cuối buổi sáng ngày hôm qua, có một vài tài xế sử dụng tiền lẻ qua trạm.
Và yêu cầu gặp lãnh đạo trạm để giải quyết thắc mắc về vị trí đặt trạm.
Nên kéo dài thời gian thu phí đã xảy ra ùn tắc giao thông nghiêm trọng.
Phải xả trạm hai lần.
Riêng làn thu phí phía Bắc quốc lộ 1 do thu phí bằng phương tiện thủ công.
Nên có thời điểm xảy ra ùn ứ giao thông cục bộ.
Đối với các phương tiện hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh miền Tây.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Vũng Tàu.
Đã tiến hành xử phạt nhiều trường hợp điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Vi phạm các quy định về luật giao thông đường bộ.
Các phương tiện bị lập biên bản xử phạt chủ yếu các lỗi chạy quá tốc độ cho phép.
Không có bộ phận giảm thanh lưu thông vào làn đường của xe ô tô.
Người điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe theo quy định.
Không chấp hành tín hiệu của cảnh sát giao thông.
Trong ngày 3 tháng 12.
Lực lượng công an đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính gần 20 trường hợp.
Tạm giữ 8 xe mô tô phân khối lớn để xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ phối hợp với Ban chấp hành tỉnh Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Sóc Trăng.
Vừa tổ chức hội thi học sinh với văn hóa giao thông năm 2019.
Tại trường Trung học phổ thông Hoàng Diệu.
Tham gia hội thi có 9 đội đến từ các trường trung học phổ thông trên toàn tỉnh.
Mỗi đội gồm 5 thành viên chính thức.
Tranh tài ở 3 phần thi: tự giới thiệu, hiểu ý đồng đội và trắc nghiệm.
Nội dung xoay quanh về luật giao thông đường bộ năm 2000.
Nghị định 46/2016 NDCP của Chính phủ.
Hội thi không chỉ góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Mà còn phản ánh được chất lượng, hiệu quả công tác giáo dục về an toàn giao thông.
Văn hóa tham gia giao thông trong học sinh các trường trung học phổ thông trên địa bàn toàn tỉnh. 160.
Tỷ đồng là kinh phí xây dựng chiếc cầu phao tạm bắc qua sông Ka Long.
Nối liền thành phố Móng Cái, Quảng Ninh và thành phố Đông Hưng của Trung Quốc. Thưa quý vị và các bạn, số phận nghiệt ngã đã cướp đi ánh sáng từ đôi mắt của.

Thiếu thốn trăm bề. Thấu hiểu được điều đó, Mary được các anh chị tại Trung tâm Giáo dục Hướng nghiệp Trẻ Em Mù tỉnh Thừa Thiên Huế nhận nuôi, học tập và sinh hoạt tại đây.
Thoạt nhìn, ít ai biết rằng cô gái đầy tự tin và năng động này lại có một hoàn cảnh nghiệt ngã như vậy.

Năm 2003, Tỉnh hội Người mù tỉnh Thừa Thiên Huế quyết định đưa tin học vào giảng dạy tại trung tâm.
Từ đó Mary có thêm một động lực mới để vươn lên trong học tập.
Đối với người khiếm thị, việc tiếp cận máy tính, công nghệ thông tin là cả một quá trình khó khăn và đầy thử thách.
Ngoài giờ học chính trên giảng đường, Mary luôn tranh thủ thời gian, chịu khó mày mò tìm hiểu.
Đến nay, các phần mềm dành riêng cho người khiếm thị đã không còn xa lạ gì cô gái này.
Tuy là người khiếm thị nhưng rất chi mê học ngoại ngữ, nhất là môn tiếng Anh.
Thì chính môn tiếng Anh là nó giúp cho mình là thuận lợi trong sử dụng tin học.
Bởi vì tin học thì phần mềm JAWS này là một phần mềm hoàn toàn nó đọc bằng tiếng Anh.
Thì em Mary thì vừa khả năng tiếp thu tin học cũng tốt mà tiếp thu ngoại ngữ cũng khá tốt.
Nên trong quá trình dạy học cho em thì nó.

Với sự quyết tâm cao và sự hỗ trợ của trung tâm, đến nay em đã trở thành sinh viên thanh nhạc tại trường Trung cấp Văn hóa Nghệ thuật Huế.
Trong quá trình học tập, em đã tích cực tham gia vào các cuộc thi âm nhạc và đoạt nhiều giải thưởng cao quý.
Bản thân em đã bị mù ngay từ trong lòng mẹ.
Khi em lớn sinh ra thì em bố mẹ lại mất sớm.
Cho nên trung tâm đã đưa về đào tạo dạy xóa mù chữ cho em ở đây.
Và sau đó cho các em học.
Hòa nhập hiện nay em một cô sinh viên ngành âm nhạc trẻ trung, nhanh nhẹn và rất là tự tin.
Vừa qua thì em tham gia các cái phong trào văn nghệ tiếng hát từ trái tim đến với trái tim toàn quốc ở Hà Nội.
Em cũng đã được nhiều huy chương vàng và nhiều giải thưởng.
Đã 14 năm trôi qua kể từ ngày em Lê Thị Mary rời gia đình đến với trung tâm.
Đây chính là mái ấm tình thương, là nơi đã cưu mang em trong những tháng ngày gian khó.
Dẫu có đi đâu về đâu thì nơi này vẫn là chỗ dựa tinh thần to lớn trong tâm trí em.
Thì mọi người ở đây như em giúp đỡ, nói chung là giống nhau, cho nên là yêu thương nhau, giúp đỡ nhau giống như là anh em trong gia đình đó.
Giống như là thời em đi học cũng có các anh chị đi làm xa rồi cùng quyên góp từng năm từng năm nữa.
Là cũng cho học bổng cho tụi em nên em cũng thích làm giống như mấy anh chị.
Để có chi phí cho các em nhỏ ở đây cũng rất là khó khăn.
Và câu chuyện ý nghĩa vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.